Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết ngày hôm nay có 15.220 ca mắc COVID-19 mới tại 62 tỉnh thành phố.
Trong đó có 9.351 ca trong cộng đồng.
Cà Mau là địa phương có số ca mắc nhiều nhất cả nước.
Trong ngày cũng có 4.500 ca được điều trị khỏi.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế cho phép thành phố Hồ Chí Minh thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung còn 7 ngày.
Đối với các trường hợp F không triệu chứng đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Khi hết thời gian cách ly tại cơ sở thu dung điều trị, đề nghị thực hiện theo dõi tại nhà theo quy định.
Xuất viện và dự phòng lây nhiễm của hướng dẫn chẩn đoán điều trị COVID-19 của ban hành theo quyết định số 4689.
Ngày 6 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tp hcm triển khai thực hiện, theo dõi, đánh giá và báo cáo kết quả về Bộ Y tế hàng tháng.
Để kịp thời điều chỉnh các quy định cho phù hợp.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày hôm qua 13 tháng 12, thành phố đang điều trị cho 9.463 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có 3.340 người đang cách ly điều trị tại trạm y tế lưu động và tại nhà, chiếm hơn 35%.
Số còn lại điều trị tại cơ sở thu dung điều trị COVID-19 và các bệnh viện của Hà Nội và Trung ương trên địa bàn.
trong số chín bốn trăm sáu mươi ba f đang điều trị cho chín bốn trăm sáu mươi ba bệnh nhân covid mười chín
Trị có 2.800 người điều trị tại trạm y tế lưu động và 540 người điều trị tại nhà.
Trước số ca mắc đang tăng nhanh trong những ngày gần đây, thành phố đã triển khai 32 bệnh viện, cơ sở thu dung.
Và 27 cơ sở thu dung theo mô hình trạm y tế lưu động với năng lực điều trị cho 100.000 ca bệnh.
Hà Nội cũng đã triển khai thi công xong hệ thống oxy tại 25 bệnh viện với 3.200 đầu ra khí oxy phục vụ người bệnh.
Tập huấn chuyên môn trực tuyến cho tất cả các xã phường thị trấn.
Và triển khai ứng dụng phần mềm để quản lý, theo dõi, điều trị cho F tại nhà.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Đức tại Việt Nam vào sáng ngày hôm nay.
Lô vaccine COVID-19 của Moderna hơn 2,5 triệu liều đã về tới Hà Nội.
Đợt vaccine này được cung cấp thông qua cơ chế COVAX.
Như vậy là đến nay Việt Nam đã nhận được tổng cộng gần 45,2 triệu liều vaccine phòng chống COVID-19.
Thông qua cơ chế COVAX.
Và tính đến 13 h ngày hôm nay, ngày 14 tháng 12.
Cả nước đã tiêm trên 133,7 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Tính đến ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19 là 96.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 79,1% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 42 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 90% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 5 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ dưới 50% là Thái Bình.
Nam Định, Thanh Hóa, Sơn La.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết các tỉnh, thành phố đã triển khai tiêm được 7,3 triệu liều.
Các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi một.
Cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021.
Và trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp một thời gian dài.
Gây ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống, trong đó có hoạt động tổ chức hiến máu tình nguyện.
Của các cơ quan đơn vị.
Tại tỉnh Đắk Lắk, tình trạng kho máu tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh dần cạn kiệt.
Gây khó khăn cho việc cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
Trong hoàn cảnh ấy thì đã có hàng ngàn tấm lòng nhân ái vẫn sẵn sàng chia sẻ những giọt máu nóng.
Giúp điều trị nhiều bệnh nhân vượt qua cơn nguy kịch, mang lại tia hy vọng cho rất nhiều số phận.
Vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vì bị ngã gãy chân vào đầu tháng 11.
Bà Lê Thị Lan ở xã Ea Huy, huyện Ea Leo rối bời tâm trí.
Cả chồng và ba con của bà đều đã mất, chỉ còn lại một cô con gái tật nguyền và cháu ngoại 10 tuổi.
Bà cần có ít nhất hai đơn vị máu AB để phẫu thuật.
Tuy nhiên, bệnh viện giữa mùa dịch lại vô cùng khan hiếm máu.
Trong lúc khó khăn ấy, đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Và các bạn tình nguyện viên tại câu lạc bộ Từ Tâm thành phố Buôn Ma Thuột đã tích cực kết nối.
Chỉ một ngày sau, bà đã có đủ máu để thực hiện phẫu thuật.
Bác sĩ kêu gọi mà hiến máu cho tôi đó thì tôi cũng rất chân thành cảm tạ, cảm ơn, biết ơn, chứ mà đâu có phải là mình quên ơn nữa không, mà nhờ người cống hiến máu đó.
Cũng rất là cảm ơn chứ không thấy mẹ, rất là cảm ơn bác sĩ, chính là bác sĩ cô bác sĩ ở đây có ủng hộ rất nhiều, có vô là có từ thiện là cơm nước, có tậu lắm.
Thời gian qua, nguồn cung cấp máu của các bệnh viện rất thiếu do ảnh hưởng của đại dịch.
Tình trạng này khiến nhiều bệnh nhân cần truyền máu có nguy cơ đe dọa tính mạng.
Hoặc bị ảnh hưởng di chứng xấu về sức khỏe.
Chia sẻ với những khó khăn của các bệnh nhân và gia đình.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Buôn Đôn đã liên tiếp hiến máu nhân đạo.
Cũng từ những lần hiến máu như thế này.
Có nhiều bệnh nhân thoát khỏi thời khắc sinh tử, được trở lại cuộc sống bình thường.
Khi tiếp nhận thông tin từ trung tâm y tế.
Đoàn thể, đặc biệt là hội phụ nữ và đoàn thanh niên đã kịp thời thông tin đến cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Để cán bộ chiến sĩ có cùng nhóm máu sẽ đăng ký tham gia hiến máu.
Và đã giúp được nhiều bệnh nhân, đặc biệt là những trẻ em bị tan máu bẩm sinh qua được cơn nguy kịch.
Với cái tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thì đoàn viên thanh niên công an huyện luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ kể cả khi đêm hôm.
Có những trường hợp là các đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ đảm bảo vùng xanh.
Cách trung tâm huyện khoảng 15 km nhưng các đồng chí vẫn cố gắng báo cáo lãnh đạo đơn vị.
Và sắp xếp đổi trực để đến bệnh viện hiến máu giúp người dân.
Qua đó thì có thể thấy là tinh thần vì nhân dân phục vụ đã được cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Quan tâm và phát huy mạnh mẽ trong thời gian qua.
Hiện nay, trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 10 câu lạc bộ hiến máu tình nguyện.
Các câu lạc bộ này đều xây dựng các ngân hàng máu sống, sẵn sàng chia sẻ những giọt máu nóng.
Cho các ca cấp cứu nguy kịch ở bệnh viện.
Không mất nhiều thời gian hay thủ tục, các bệnh viện, thân nhân người bệnh.
Chỉ cần gọi vào số máy tổng đài hoặc chia sẻ tình trạng của người bệnh trên Zalo của các đội, nhóm.
Sau khi xác minh thông tin, ngay lập tức các dữ liệu người bệnh sẽ được kết nối đến tình nguyện viên.
Thông qua fanpage của các câu lạc bộ.
Khi mà nhận được tin là mình đi hiến máu cho một bệnh nhân bị ốm mà họ đang nguy kịch.
Thì mình cảm thấy là mình rất là vui.
Mình cảm thấy trong lòng mình đã giúp được một cái gì đó cho xã hội.
Cho nên là tôi cảm thấy là rất là thoải mái khi đi hiến.
Giống như là mình cũng là một bệnh nhân đó.
Khi mà mình trong cái thời gian mà mình bị nguy kịch.
Nếu như có một người nào đó.
Cho mình một giọt máu của họ thì mình cảm thấy là biết ơn người đó rất là nhiều.
Với phương châm máu có thể chờ người bệnh, người bệnh thì không thể chờ máu.
Số tình nguyện viên đăng ký hiến máu không ngừng tăng từng ngày.
Những giọt máu hồng của các tình nguyện viên sẽ góp phần quan trọng cho công tác cấp cứu.
và điều trị bệnh nhân giữa mùa dịch bệnh covid mười chín.
Qua đó lan tỏa tình yêu thương và nhân lên những hạt giống của tấm lòng nhân ái.
Ngày 14 tháng 12, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận là 42 ca tử vong do Covid-19.
Như vậy là liên tục những ngày qua, số ca tử vong ở Đồng Nai vẫn ở mức cao so với các tỉnh thành phố trong cả nước.
Theo đó, số ca tử vong do Covid-19 trong 24 giờ qua tiếp tục tăng cao với 42 ca.
Nâng tổng số ca tử vong do Covid-19 toàn tỉnh Đồng Nai lên 1.064 trường hợp.
Tỷ lệ 1,14% tổng số bệnh nhân covid mười chín.
Hiện nay có 100 bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Trong khi đó, cơ sở điều trị bệnh nhân Covid 19 nặng nguy kịch chỉ còn trống 30 giường bệnh.
Cần phải gấp rút mở rộng thêm để đáp ứng nhu cầu đặt ra.
Đối với điều trị theo dõi F tại nhà, toàn tỉnh Đồng Nai có hơn 58.400 F không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ đang được theo dõi tại nhà.
Thành phố Biên Hòa có số lượng lớn nhất với hơn 35.000 người.
Tiếp theo là các huyện Nhân Trạch.
Hơn 5 trường hợp, vĩnh cửu hơn 4.400 trường hợp và thống nhất hơn 3 trường hợp.
Về số ca mắc mới, đến nay toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 92.500 ca.
Trong đó hơn 77.600 bệnh nhân đã được công nhận khỏi bệnh.
Còn hơn 14.200 bệnh nhân đang được theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai đã chỉ đạo các ngành liên quan tập trung thực hiện các giải pháp.
Nỗ lực cứu người, giảm số ca tử vong.
Các địa phương lưu ý nâng cao năng lực quản lý điều trị f tại nhà.
Không để f tử vong tại nhà như trong thời gian qua.
Tháng 12, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành khẩn kế hoạch xây dựng thế trận y tế.
Ứng phó với biến chủng Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh vạch ra 8 giải pháp.
Thứ nhất, tăng giám sát, kiểm dịch quốc tế tại các cửa khẩu hàng không, hàng hải.
Thứ hai, tăng giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Tại địa bàn dân cư, cơ quan xí nghiệp, doanh nghiệp.
Thứ ba, giám sát bằng xét nghiệm.
Nhằm sớm phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cụ thể, Tp hcm xét nghiệm giải trình tự gen.
Tất cả trường hợp dương tính thuộc hai nhóm.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày và người tái mắc covid mười chín.
Trường hợp thuộc hai nhóm nêu trên dương tính với SARS cov hai.
sẽ được chuyển tới bệnh viện giải chiến số mười hai
Để cách ly điều trị và thực hiện giải trình tự gen.
Thứ tư, tăng cập nhật thông tin trên thế giới về Omicron.
Để đánh giá đúng mức nguy hiểm.
Chuẩn bị biện pháp phòng ngừa can thiệp và tổ chức truyền thông phù hợp hiệu quả.
Thứ năm, triển khai đầy đủ kịp thời việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại.
Thứ sáu, kiện toàn và triển khai đồng bộ hệ thống kiểm dịch.
Từ cấp thành phố đến huyện xã, ứng phó linh hoạt.
Tùy thuộc cấp độ nguy hiểm của dịch do biến thể Omicron gây ra.
Thứ bảy, tiếp tục triển khai đầy đủ hiệu quả các trạm y tế lưu động.
Tổ chức chăm sóc f tại cộng đồng.
Thứ tám, xây dựng kế hoạch triển khai bệnh viện dã chiến tại cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 cấp huyện, sẵn sàng kích hoạt và đưa vào hoạt động ngay khi có yêu cầu.
Tp hcm giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị để thực hiện.
Tinh thần là sẵn sàng ứng phó với biến chủng Omicron.
3 ngày qua, tp Hcm ghi nhận 1.097 người nước ngoài đến và tất cả được khám sàng lọc.
Ngành y tế phát hiện 19 trường hợp dương tính ncov.
Tất cả được giải mã trình tự gen và chưa phát hiện chủng mới Omicron.
Công an tp Hcm cho biết là từ ngày 1 tháng 10 đến nay, các đơn vị đã tổ chức 126 lượt tuần tra.
Kiểm soát, xử lý trên 87.000 trường hợp vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Phạt tiền là 100 tỷ đồng và nhắc nhở là hơn 250 trường hợp vi phạm lỗi không đeo khẩu trang.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Trong tất cả các chỉ đạo của công an thành phố đều quán triệt.
Công an các quận quyện thành phố Thủ Đức tiếp tục duy trì tốt công tác.
Tuần tra kiểm soát lưu động vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm quy định về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài việc xử lý các hành vi tụ tập đông người không đảm bảo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Công an các quận quyện còn tập trung xử lý chợ tự phát, buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Không đúng quy định, gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới, công an thành phố sẽ có hướng dẫn cụ thể đến công an quận.
Nguyện tp Thủ Đức về xây dựng thế trận phòng thủ y tế trong lực lượng công an thành phố.
Công an thành phố cũng chỉ đạo cho công an quận huyện thành phố Thủ Đức là tăng cường tuần tra xử lý các trường hợp bán hàng rong.
Không đúng nơi quy định nhằm kiểm soát không để xảy ra tình trạng chợ tự phát trên địa bàn.
Thì qua một tuần ra quân từ ngày 8 tháng 12 năm 21 nay thì lực lượng chức năng công an phố.
Cũng đã nhắc nhở 181 trường hợp.
Xử phạt hành chính 57 trường hợp bán hàng rong không đúng nơi quy định.
Công an thành phố cũng đang phối hợp với Sở Y tế thành phố để tổ chức tập huấn trang bị kiến thức, kỹ năng.
Nghiệp vụ y tế cơ bản và công tác phòng chống Covid cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Nhằm nâng cao khả năng xử lý các tình huống về y tế và phòng chống dịch covid 19 tại cơ sở.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng thế trận phòng thủ y tế theo chỉ đạo của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Trong cao điểm đảm bảo an ninh trật tự từ nay đến cuối năm, các đơn vị trong Công an tp Hcm.
Chủ động nắm tình hình từ xa, đánh giá dự báo chính xác tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
và phòng chống dịch covid mười chín để tham mưu cấp ủy chính quyền và kịp thời ngăn chặn.
Dự kiến ngày mai 15 tháng 12, Công an tp Hcm sẽ tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Ngày 14 tháng 12, Ủy ban Nhân dân phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử lý 3 cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cố tình mở cửa đón khách, không chấp hành quy định phòng chống dịch bệnh COVID mười chín.
Sáng nay trong quá trình điều tra phòng chống dịch COVID-19, lực lượng chức năng phường Tân Phú phát hiện nhiều quán cà phê.
Quán ăn trên địa bàn cố tình mở cửa phục vụ khách ăn uống tại chỗ, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba chủ quán, gồm một quán bán ăn sáng và hai quán cà phê bán nước tại chỗ.
Về hành vi không chấp hành biện pháp phòng chống dịch, mở cửa quán ăn uống tại chỗ khi dịch vụ này hiện vẫn đang đề nghị bị ngưng hoạt động, chỉ bán cho mang về.
Ngoài ra, lực lượng lập biên bản một số khách về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Chiều ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các địa phương đồng loạt ra quân cao điểm.
Kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động vi phạm nguyên tắc 5K trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tối cùng ngày 13 tháng 12, dưới sự chủ trì của lực lượng công an, các tổ kiểm tra liên ngành của thành phố Biên Hòa đã ra quân tháng hành động cao điểm.
Kiểm tra xử lý việc chấp hành thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn địa bàn.
Trong ngày đầu tiên, các tổ kiểm tra liên ngành của thành phố đã tập trung kiểm tra việc chấp hành 5K.
Và thực hiện các hoạt động theo cấp độ dịch của các nhà hàng, quán.
Tại các tuyến đường chính. Tại thời điểm đoàn đến kiểm tra, quán ăn Lộc Dê bờ sông, phường Thống Nhất có khoảng 4 bàn với 20 khách đang ăn uống.
Dù quán hoạt động dưới 50% công suất theo quy định, nhưng tất cả các bàn đều sử dụng thức uống có cồn.
Lực lượng chức năng đã làm việc với đại diện quán, chỉ rõ vi phạm và lập biên bản xử phạt hành chính.
Còn tại nhà hàng Hầm Rượu Lan Rừng, phường Thống Nhất có 5 bàn đang phục vụ khách tại thời điểm đoàn đến kiểm tra.
Cả năm bàn cũng đều sử dụng thức uống có cồn. Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với đại diện quán.
Thực hiện chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban nhân tỉnh, thì thành phố Biên Hòa đã thành lập hai đoàn kiểm tra chuyên trách.
Do hai đồng chí lãnh đạo công an thành phố làm trưởng đoàn, đồng thời đã chỉ đạo là 30 phường xã thành lập các cái đoàn kiểm tra các cái vi phạm về phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thì qua từ giữa tháng 11.
Cho đến nay thì các đoàn kiểm tra của công an thành phố, của thành phố Biên Hòa, các phường xã đã lập biên bản trên 1.000 trường hợp vi phạm về phòng chống dịch.
Trong đó có hơn 70 cơ sở kinh doanh vi phạm liên quan đến việc bán các thức ăn, thức uống có cồn cho khách không đúng quy định.
Theo ghi nhận trong buổi kiểm tra, nhiều cơ sở kinh doanh đã chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch như hoạt động không quá 50% công suất.
Quét mã QR và không phục vụ thức uống có cồn.
Đoàn cũng đã vào làm việc và nhắc nhở các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Từ ngày 13 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12, lực lượng chức năng của thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã xử phạt hơn 1.060 trường hợp vi phạm.
Các quy định trong công tác phòng chống dịch với số tiền phạt gần 2,3 tỷ đồng.
Thực hiện tháng hành động cao điểm, thành phố sẽ tiếp tục ra quân xử lý quyết liệt các vi phạm trong những ngày sắp tới.
Ghi nhận tại Đồng Nai đến nay có hơn 1.000 trường.
Hợp tử vong do COVID-19, chiếm 1,09% tổng số ca mắc.
Trong đó có 25 người tử vong trong quá trình cách ly theo dõi tại nhà.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, các trường hợp tử vong tại nhà là người lớn tuổi có bệnh nền chưa được tiêm vaccine.
Khi những người này mắc COVID-19 thì bệnh nền nhanh chóng diễn tiến xấu, không được đưa vào viện kịp thời cho nên dẫn tới tử vong.
Hiện nay Đồng Nai cho phép người mắc COVID-19 theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, ngành y tế khuyến cáo với người lớn tuổi có bệnh nền khi mắc bệnh cần lập tức đưa đến cơ sở y tế để được chăm sóc điều trị.
Sở Y tế Đồng Nai kiến nghị cần đẩy mạnh một số hoạt động của trạm y tế lưu động.
Củng cố các đội điều trị phản ứng nhanh, đồng thời tăng nhân lực cho tầng 2, tầng 3 của tháp điều trị.
Đảm bảo tất cả người dân trong độ tuổi đều được tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới với
Ca, 1 phần 3 trong số này là ca trong cộng đồng.
Theo đó, để sẵn sàng cho mọi tình huống, đối với những trường hợp F0 nhẹ không có triệu chứng.
Những gia đình không đủ điều kiện cách ly tại nhà, F sẽ được điều trị tại các trạm y tế lưu động.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động thu dung và điều trị F0 nhẹ không triệu chứng.
Ngoài ra, Hà Nội cũng vừa ban hành hướng dẫn phân tầng điều trị COVID-19 lần thứ tư.
Cụ thể, tầng thứ hai dành.
Cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Về tầng thứ ba điều trị bệnh nhân nặng nguy kịch.
Có Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang chuyển đổi công năng thành trung tâm hồi sức COVID-19.
Bộ Y tế vừa cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Theo Bộ Y tế, để thích ứng với tình hình mới và đảm bảo an toàn.
Linh hoạt, phù hợp với điều kiện và nguồn lực của địa phương.
Sở Y tế căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng và hướng dẫn của bộ nhằm xác định ca bệnh.
Liên quan tới thông tin về ba du khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông nhiễm COVID-19.
Sở Y tế tp hcm cho biết đơn vị này đã làm việc với cơ quan chức năng tại Hồng Kông.
Và được biết kết quả xét nghiệm 3 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông dương tính với chủng Delta.
Chứ không phải biến thể Omicron như thông tin trước đó.
Sở Y tế tp hcm thông tin thêm, cơ quan chức năng Hồng Kông đã giải mã trình tự gen.
Của ba du khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi giải mã, ba du khách mắc biến chủng Delta.
Liên quan đến biến thể Omicron, hiện nay các bộ phận chức năng đã có sự kiểm tra sát sao.
Cũng như là giám sát chặt chẽ đặc biệt đối với đối tượng người nước ngoài nhập cảnh bằng đường hàng không và hàng hải.
Sở Y tế tp Hcm khẳng định tính tới hiện tại, biến thể Omicron chưa xuất hiện tại tp Hcm.
Thưa quý vị, sau nửa năm nghỉ đến trường và học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, học sinh lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trực tiếp.
Lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường.
Để thị sát tình hình đi học ngày đầu tiên của học sinh, kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của các nhà trường.
Học sinh vào trường đều được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế.
Và các trường cơ bản thực hiện đầy đủ yêu cầu về phòng dịch.
Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, Sở Y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường.
Bước đầu Sở Y tế thấy đánh giá là các trường đều có sự chuẩn bị khá tốt.
Thực hiện các cái đã được tập huấn các cái bước chuẩn bị, nhất là các cái kiểm tra các em khi vào trường.
Tuy nhiên thì đoàn cũng thấy là khoảng cách ngồi giữa các em gần quá.
Do đoàn góp ý là sau tiết học đầu tiên là phải tách lớp ra ngay.
5K là phải bắt buộc, nhưng mà trong 5K này thì trong cái khi mà các em đi học này.
Thì hai cái cần tuân thủ nghiêm đó là mang khẩu trang và khoảng cách.
Do đó đoàn yêu cầu trường nên bố trí lớp lại cho phù hợp.
Mặc dù tỷ lệ phụ huynh của học sinh lớp 9, 12 thành phố đều đồng thuận cho học sinh đi học rất cao, đạt trên 80.
Nhưng không phải tất cả các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm đều tổ chức dạy trực tiếp trong hôm nay.
Như trường hợp các trường ở huyện Củ Chi lùi thời gian cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đến trường xuống ngày 20 tháng 12.
Chậm một tuần so với lịch chung của thành phố vì đa số phụ huynh trên địa bàn huyện chưa muốn cho con đến trường trở lại.
Tại buổi thị sát, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục đã chuẩn bị rất kỹ cho học sinh lớp 9, lớp 12 tới trường, nhưng không phải tất cả học sinh hai khối này đều đi học.
Do cái đánh giá mức độ an toàn ở từng khu vực cũng như là được ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố Thủ Đức và các quận huyện rà soát đánh giá lại các phương án, cái kế hoạch của nhà trường.
Tại vì chúng ta đang tổ chức cho các cái trường thích ứng với lại cái việc mà xử lý các cái tình huống.
Cho nên là trong 2 tuần lễ này thì không có đặt nặng vấn đề là triển khai học tập các cái nội dung kiến thức.
Mà làm cho cái việc mà đi học lại nó trở thành một cái nề nếp để phụ huynh an tâm và học trò đến trường thực sự là an toàn.
Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Đã soạn kịch bản với các tình huống khi bùng phát dịch vào trường.
Nhưng trong thời gian sắp tới, ngành giáo dục phải chủ động.
Thầy cô dạy trên lớp quan sát và xử lý các tình huống, không gây hoang mang nếu có những ca nghi nhiễm.
Khi có ca nhiễm cần thực hiện theo quy định của ngành y tế.
Và lớp có ca nghi nhiễm sẽ chuyển sang dạy và học trên internet.
Còn đối với khối tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản hướng dẫn tổ chức dạy học.
Đánh giá học sinh tiểu học thực hiện chương trình giáo dục phổ thông.
Ứng phó với dịch COVID-19.
Theo đó, bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ 1 và cuối năm học.
Đối với học sinh lớp 1 và lớp 2 được tổ chức bằng hình thức trực tiếp.
Trong trường hợp bất khả kháng tại thời điểm kiểm tra định kỳ.
Học sinh không thể đến trường để làm bài kiểm tra bằng hình thức trực tiếp.
Nhà trường báo cáo phương án, điều kiện tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra định kỳ.
Bằng hình thức trực tuyến về phòng giáo dục và đào tạo.
Để được kiểm tra các điều kiện đảm bảo theo quy định trước khi thực hiện.
Đối với học sinh lớp 3, lớp 4 và lớp 5, bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ 1 và cuối năm học.
Được tổ chức linh hoạt bằng các hình thức trực tiếp, trực tuyến.
Khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định.
Phù hợp diễn biến của dịch COVID-19 tại địa phương vào thời điểm tổ chức đánh giá.
Kể từ ngày 13 tháng 12, Sở Y tế sẽ huy động 6.500 nhà thuốc tư nhân.
Trên toàn thành phố tham gia công tác phòng chống dịch Covid 19.
Một số nhà thuốc sẽ là cánh tay nối dài của trạm y tế.
Sau khi nhận các túi thuốc A, B, C.
Sẽ phát cho các F0 điều trị tại nhà.
Từ trước đến nay, việc phát các túi A, B, C cho bệnh nhân Covid-19 điều trị tại nhà.
Được Sở Y tế tp hcm giao cho các trạm cố định và lưu động.
Tuy nhiên do lượng F tăng, không đủ nhân viên y tế đem thuốc đến tận nhà.
Cho người bệnh ngay lập tức nên thành phố đã kêu gọi nhà thuốc tư nhân tham gia.
Theo Sở Y tế tp hcm, không phải 6.500 nhà thuốc trên toàn thành phố đều cấp thuốc cho F.
Mà địa phương nào cần thì Sở Y tế sẽ chỉ định nhà thuốc.
Ở khu vực đó hỗ trợ.
Theo nguyên tắc, sở kiểm soát chặt các túi thuốc, tránh nhập nhằng mua bán thuốc.
Và cấp miễn phí.
Bên cạnh đó, mỗi nhà thuốc sẽ là một tình nguyện viên truyền thông tư vấn.
Và hướng dẫn chăm sóc sức khỏe f tại nhà.
Nếu người bệnh có triệu chứng nghi ngờ đến mua thuốc thì nhân viên nhà thuốc.
Phải hướng dẫn họ hoặc thân nhân liên hệ các trạm y tế cố định lưu động.
Tổ chăm sóc covid mười chín tại cộng đồng.
Trường học tại thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa đón học sinh từ ngày 13 tháng 12.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc hàng ngày vẫn tăng cao.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đề xuất Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Xem xét cung cấp kit test nhanh COVID-19 để xét nghiệm tầm soát F1.
Khi có F tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Trong tờ trình gửi thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc hỗ trợ.
Que test nhanh covid mười chín cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Sở Giáo dục cho biết để sẵn sàng xử lý tình huống có ca nghi nhiễm tại trường.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế, các trường phải tự chuẩn bị kit test nhanh covid mười chín.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát đối tượng F1 khi có ca nghi nhiễm.
Chi phí xét nghiệm tầm soát cho F1 là một trong những vấn đề khiến nhiều trường băn khoăn.
Quản lý các cơ sở giáo dục cho rằng khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Trường học đối mặt nguy cơ F F1 thường xuyên.
Do đó, việc xét nghiệm nhanh cho học sinh, giáo viên là phổ biến liên tục. Chi phí mua que test nhanh không nhỏ, trường lại không được huy động từ phụ huynh. Vì vậy, Sở Giáo dục.
Và Đào tạo thành phố đề xuất Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Cung cấp kit test nhanh covid mười chín để xét nghiệm tầm soát F1 khi có f.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Thưa quý vị, tại hội nghị của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Đồng Tháp mới đây.
Báo cáo ghi nhận khoảng 23% ca nhiễm COVID-19 là trẻ em, với tỷ lệ đang gia tăng.
Đây là con số đáng báo động so với thời điểm dịch bệnh bùng phát.
Vì sao lại có sự gia tăng như vậy? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Bốn ngôi nhà liền kề đều có bệnh nhân Covid 19 và vừa hoàn thành điều trị.
Về tiếp tục cách ly theo dõi tại nhà.
Riêng gia đình này có 4 F, trong đó có hai trẻ em 1 tuổi và 9 tuổi.
Nguồn lây từ người quen trong xóm.
Có đi qua nhà bên bà bác nào mà lúc đó là bà bác.
Bị rồi đó, rồi chắc cũng có, cũng tiếp xúc đó. Test này bị dương tính 4 người luôn.
Giờ dịch bệnh phức tạp, giờ hạn chế đi ra ngoài đường, tránh tiếp xúc với người khác.
Bệnh nhân Covid-19 là trẻ em đang có xu hướng gia tăng.
Ở hầu hết các địa phương ở Đồng Tháp.
Một trong những nguyên nhân được ngành chức năng nhận định.
Đến từ thói quen sinh hoạt vui chơi của trẻ.
Trẻ thì nó hay tụ tập đi ra ngoài nó chơi, không mang khẩu trang.
Cái thứ hai nữa là những bạn mà đi mà học online rồi đó, học chung á.
Thì nó sẽ có cái nguy cơ lây nhiễm rất là cao.
Cho nên thì người lớn mình thì mình có cái ý thức để mình giữ khoảng cách.

Còn trẻ em thì nó không thể nào mà nó có cái ý thức cao như mình được.
Cho nên cái nguy cơ là dẫn đến bị nhiễm Covid rất là nhiều.
Còn tại huyện Lai Vung, cao điểm từ tháng 11 đến nay.
Toàn huyện ghi nhận 1.802 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó có 419 bệnh nhân là trẻ em, tăng về số ca mắc mới và số trẻ em nhiễm bệnh.
Nguyên nhân mà tăng trong tháng 11 đến nay.
Là do người lớn lây truyền qua trẻ em.
Bởi vì người lớn thì đi làm ăn.
Rồi tiếp xúc nhiều nơi, nhiều người.
Cho nên khi về nhà đó đã bị nhiễm rồi nhưng mà không hay.
Với cái lý do là đã tiêm hai mũi rồi, nó không có triệu chứng.
Nhưng mà đã lây nhiễm cho trẻ.
Khi trẻ có triệu chứng sốt ho.
Thì đem xét nghiệm thì trẻ đã nhiễm.
Như vậy thì địa phương với ngành chuyên môn cũng đã xét nghiệm chung trong gia đình.
Thì người lớn cũng đã bị.
Ở độ tuổi này, trẻ em còn hạn chế trong việc tự bảo vệ mình trước nguy cơ dịch bệnh.
Nhiều trẻ dưới 12 tuổi chưa được trang bị lá chắn vaccine.
Nên nguy cơ nhiễm bệnh càng cao hơn.
Không ít trường hợp phụ huynh có kháng thể với virus.
Nhưng trẻ em sống chung nhà lại bị nhiễm bệnh.
Lúc này sự chủ động phòng bệnh trong sinh hoạt.
Giao tiếp với trẻ của chính những người lớn sẽ trở thành lá chắn bảo vệ trẻ trước virus SARS-CoV-2.
Trước tình trạng các hãng hàng không Việt Nam đang lâm vào tình trạng nguy hiểm.
Doanh thu giảm từ 80 đến 90.
Dòng tiền thiếu hụt nghiêm trọng do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương hoàn thiện báo cáo tổng thể.
Giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành hàng không, báo cáo bộ trước ngày 15 tháng 12.
Trước đó, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam.
Đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét chấp thuận.
Và có văn bản kiến nghị chính phủ và quốc hội và các bộ ban ngành liên quan.
Cho các hãng hàng không khác vay gói tái cấp vốn từ 4 đến 6 tỷ đồng.
Lãi suất như đã thực hiện với Vietnam Airlines.
Hiệp hội này đề nghị điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Về mức tối thiểu trong biểu thuế bảo vệ môi trường được quy định.
Tại luật thuế bảo vệ môi trường hiện hành, tức là về mức 1.000 đồng một lít.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu đã có quyết định tạm dừng triển khai.
Cho phép vận tải hành khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Ngay trước khi văn bản cho phép này có hiệu lực.
Vào ngày 13 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ra văn bản tạm dừng triển khai.
Thực hiện công văn trước đó của Ubnd tỉnh này về việc cho phép.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh có hiệu lực từ giờ ngày 15 tháng 12.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu cũng chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Tiếp tục theo dõi, rà soát nhu cầu thực tế của các đơn vị địa phương.
Và các tỉnh thành phố bạn cũng như là nhu cầu của ngành giao thông.
Để thống nhất tham mưu đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét quyết định.
Trong thời gian tới, trên cơ sở phải phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
và đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín